Cục Hàng không Việt Nam vừa có yêu cầu cấm vận chuyển pin lithium và thiết bị điện tử sử dụng pin lithium bị hư hỏng.
Hoặc nằm trong danh sách bị triệu hồi từ nhà sản xuất có thể ảnh hưởng tới an toàn bay.
Lệnh cấm này có hiệu lực từ ngày 15 tháng 11 và sẽ hết hiệu lực khi có thông báo tiếp theo của Cục Hàng không Việt Nam.
Loại pin lithium và thiết bị điện tử bị cấm vận chuyển bằng đường hàng không là pin lithium bị hư hỏng.
Hoặc nằm trong danh sách bị triệu hồi từ các nhà sản xuất, các thiết bị điện tử sử dụng pin lithium bị hư hỏng triệu hồi.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không Việt Nam và các hãng hàng không nước ngoài đi và đến Việt Nam.
Thông báo nội dung này tới tất cả các thành viên tổ bay, các đại lý phòng vé của mình để thông báo thông tin cho hành khách khi mua vé.
Phối hợp với các cảng hàng không xây dựng quy trình kiểm soát các câu hỏi an ninh đối với hành khách khi làm thủ tục lên máy bay.